Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố 7 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó ngày 4 tháng 2, Công an huyện Gò Dầu kiểm tra hành chính quán karaoke M.
Thuộc khu phố Thanh Hà, thị trấn Gò Dầu, phát hiện 23 khách tại hai phòng sử dụng ma túy trái phép.
Tiến hành test nhanh, 23 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an huyện Gò Dầu thu giữ thêm một số sổ sách.
Có ghi chép thông tin của 31 người vay tiền với lãi suất tương đương là 730% một năm.
với số tiền gần 300 triệu đồng.
Hiện 15 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy đã bị công an huyện Gò Dầu.
Xử phạt vi phạm hành chính mỗi người 1,5 triệu đồng.
Riêng hành vi cho vay lãi nặng, cơ quan công an đang tiếp tục điều tra.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng vừa triệt phá một điểm đá gà ăn tiền.
Bắt quả tang 32 đối tượng tham gia và thu giữ trên 90 triệu đồng.
Qua công tác nắm tình hình và từ tin báo của quần chúng nhân dân vào khoảng 12 giờ trưa ngày 12 tháng 2.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với các đơn vị chức năng.
Bắt quả tăng 32 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền tại khu đất trống sau nhà một người dân.
Thuộc ấp Châu Thành, xã An Ninh, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng công an lập biên bản tạm giữ tăng vật gồm 6 con gà đá.
Bốn điện thoại di động, số tiền khoảng 93 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Về tình hình dịch bệnh trong nước, theo cập nhật cấp độ dịch của Bộ Y tế, số tỉnh thành vùng xanh.
Tương đương với cấp độ 1 về dịch COVID-19 vẫn là 48 địa phương, 15 tỉnh thành còn lại là vùng vàng.
Tương đương với cấp độ 2 về dịch COVID-19. Hiện cả nước không còn tỉnh thành nào là vùng cam và vùng đỏ.
Về tỷ lệ đánh giá cấp độ dịch thì cả nước có 47 xã phường thuộc vùng đỏ.
Các địa phương cần tiếp tục tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Tại cộng đồng, các trường hợp có biểu hiện ho sốt để kịp thời khoanh vùng cách ly, xử lý triệt để ổ dịch.
Không để lây lan, bùng phát rộng, đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo.
Trong khu cách ly, khu phong tỏa, tiếp tục tổ chức triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Trên địa bàn đảm bảo hiệu quả và an toàn.
Như đã thông tin ở đầu chương trình, ngày 16 tháng 2 tới đây, tức là ngày 16 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
Khu di tích thắng cảnh Hương Sơn, Chùa Hương tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội chính thức mở cửa đón du khách thập phương.
Tuy nhiên, từ ngày 11 tháng 2, tức là ngày 11 tháng Giêng, thì ban tổ chức đã thực hiện bán vé.
Trong quy trình vận hành thử nghiệm đón khách an toàn trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Cùng với công tác đảm bảo phòng chống dịch bệnh thì công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cũng được cơ quan chức năng địa phương đặc biệt chú trọng.
Đây là ba trong sáu đối tượng cò mồi treo kéo khách đi đò.
Bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Mỹ Đức bắt trong ngày đầu tiên khu di tích thắng cảnh Hương Sơn mở cửa trở lại.
Nhóm cò mồi này đứng ở đầu đường vào khu di tích.
Khi thấy ô tô của khách, các đối tượng này sẽ đi xe máy đuổi theo, đeo bám, trèo kéo du khách.
Ngay từ sáng hôm nay là 5 giờ sáng, lực lượng đã triển khai đồng bộ và quyết liệt.
Và qua quá trình tuần tra kiểm soát thì đã tạm giữ 6 trường hợp có liên quan đến chèo kéo khách lái đò.
Và lập hồ sơ làm rõ các hành vi và xử lý theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn cho du khách khi đến với khu di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Công an huyện Mỹ Đức ứng trực gần 100% quân số, thành lập 15 chốt chạm.
Từ ngã tư Tế Tiêu đến các chốt chạm trong.
Khu vực di tích thắng cảnh Hương Sơn, các tổ công tác trực 24 trên 24 giờ.
Để tiếp nhận, xử lý tin tố giác tội phạm. Đặc biệt, kiên quyết xử lý đối với các đối tượng.
Chặt chém khách, đánh bạc trên suối Yến.
Chúng tôi sẽ nghiêm túc xử lý các trường hợp là như trước đây đã có những tình trạng là đổi tiền lẻ.
Rồi là xem bói, rồi sóc quẻ, rồi bán các cái đồ chơi mang cái tính chất là bạo lực.
Chúng tôi đã triển khai đầy đủ các biện pháp theo chương trình kế hoạch mà chúng tôi đã xây dựng.
Đặc biệt là chúng tôi lưu ý là cái việc mà các cái du khách mà đi thuyền trên dòng sông Suối Yến để đảm bảo cho khách được an toàn.
Chúng tôi cũng yêu cầu tất cả các nhà đò là chuẩn bị các loại phương tiện sạch sẽ.
Phải có giỏ đựng rác, phải có phao cứu sinh, phải có ụ nổi.
Điểm mới dễ nhận thấy trong những ngày đầu mở cửa trở lại là các gian hàng kinh doanh.
Được cấp phép kinh doanh đều lùi sâu vào trong.
Có tủ bảo quản thực phẩm đặt ở vị trí phù hợp, không treo móc thịt tươi sống để quảng cáo, gây phản cảm.
Do vậy, đến thời điểm này, nhìn chung du khách đều cảm thấy hài lòng.
Hôm nay tôi đến là từ sáng đến giờ là đều là an ninh trật tự tốt.
Kể cả từ thuyền đến vào chùa lễ là đều theo hàng lối mà giãn cách rất là tốt.
móc túi thì mình cũng không thấy đi bao năm nay cũng không thấy hiện tượng móc túi gì cả

không không không sửa hàng
Ninh là tốt. Không, không, cửa hàng đây. Cửa hàng nếu mà có để xe thì để xe gọn.
Trước các điểm di tích như đền Trình, chùa Thiên Trù, chùa Long Vân, chùa Bảo Đài.
Đều có người nhắc nhở du khách không xả rác bừa bãi, thực hiện quy định phòng chống dịch bệnh.
Còn tại vòng ngoài, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự cũng tăng cường thực hiện nhiệm vụ.
Tránh để xảy ra ủn ứ, ách tắc cả trên đường bộ và đường thủy.
Những nội dung tiếp theo, những cơ sở cho thấy sự cần thiết ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thay thế luật giao thông đường bộ năm 2008.
Bộ Y tế khẩn trương hoàn thiện, ban hành văn bản hướng dẫn về chuyên môn và phác đồ điều trị COVID-19.
Đối với người dưới 18 tuổi, nhất là trẻ em dưới 12 tuổi.
Thưa quý vị, hoàn thiện pháp luật là một trong những vấn đề mấu chốt nhằm tạo khuôn khổ pháp lý ngày.
Càng hoàn chỉnh hơn để lực lượng công an nhân dân thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Với ý nghĩa quan trọng đó, hiện nay Bộ Công an đang chủ trì xây dựng, soạn thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nhằm khắc phục những hạn chế, những vấn đề chưa phù hợp với thực tiễn của Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Theo hướng điều chỉnh chuyên sâu từng lĩnh vực và đảm bảo sự thống nhất, chặt chẽ trong quản lý nhà nước về an ninh trật tự. Sau hơn 13 năm thực hiện, luật.
Giao thông đường bộ năm 2008 đã phát sinh nhiều tồn tại, hạn chế.
Không chỉ một lúc điều chỉnh ba lĩnh vực khác nhau, bao gồm an toàn giao thông, kết cấu hạ tầng giao thông và vận tải đường bộ.
Mà luật cũng không quy định rõ cơ quan nhà nước chịu trách nhiệm chính về an ninh trật tự giao thông đường bộ.
Dẫn đến quá trình thực hiện thiếu nhất quán đồng bộ giữa các cơ quan quản lý nhà nước về an ninh trật tự và cơ quan quản lý nhà nước về hạ tầng kỹ thuật. Do cái phân công quản lý nhà nước của chúng ta nó chưa rạch ròi và chưa tốt, cho nên rất là khó để xác định cái trách nhiệm này, đặc biệt là trách nhiệm quản lý nhà nước của các ngành, trong đó có ngành công an, ngành giao thông vận tải và các ngành khác trong cái lĩnh vực này. Cái vấn đề thứ ba nữa là chúng ta cũng cần phải tham khảo những cái kinh nghiệm của thế giới trong xây dựng pháp luật.
Trong lĩnh vực này thì thông thường trên thế giới chúng tôi thấy rất ít nước người ta lại có cái luật, người ta điều chỉnh cả nhiều vấn đề trong một cái luật.
Ví dụ như điều chỉnh vấn đề về đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, rồi về kết cấu hạ tầng giao thông, rồi về phát triển về cái dịch vụ giao thông vận tải, vân vân.
Mà các nước ấy, là người ta ban hành những cái luật riêng.
Đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe là một khâu của công tác quản lý.
Người điều khiển phương tiện giao thông là hoạt động liên quan đến trật tự an toàn xã hội.
Tuy nhiên, chức năng này lại không được giao cho Bộ Quản lý chuyên ngành về bảo vệ trật tự an toàn xã hội là Bộ Công an đảm nhiệm.
Mà đang giao cho Bộ Giao thông Vận tải, dẫn đến hiệu quả quản lý sau khi cấp giấy phép lái xe rất hạn chế.
Khi có người cần đổi, cấp lại giấy phép lái xe, cơ quan quản lý chỉ căn cứ vào hồ sơ để làm thủ tục.
Chưa có liên kết quản lý theo hệ thống cơ sở dữ liệu quá trình chấp hành pháp luật của người lái xe để đánh giá thực chất khả năng điều khiển của người lái xe đó.
Từ khi mà Bộ Giao thông quản lý thì bên cạnh những ưu điểm nó có bộc lộ những bất hợp lý.
Và ngay như những ngày gần đây thì các phương tiện thông tin đại chúng cũng nêu vấn đề cái tình trạng là mua bán bằng giả lái xe và cái tai nạn giao thông ngày khủng khiếp.
Theo tôi được biết là qua cái điều tra là khoảng 90% là cái lỗi vi phạm giao thông là thuộc về.
Cái kiến thức của lái xe thuộc về lái xe, chỉ khoảng 10% là thuộc về đường xá và thuộc về phương tiện.
Như vậy cái lỗi vi phạm giao thông chủ yếu là của người anh lái xe.
Thì đấy là một cái cơ sở tiễn.
Cái quản lý giao thông vận tải, cái phương tiện giao thông và quản lý con người sử dụng phương tiện giao thông ấy.
Là hai cái đối tượng quản lý có quan hệ mật thiết với nhau.
Bởi vì đằng sau cái quản lý này chính là bảo vệ cái an ninh cho con người.
Bảo vệ quyền con người, bảo vệ những cái lợi ích hợp pháp cho con người.
Mà trách nhiệm bảo vệ an ninh con người là thuộc Bộ Công an.
Vì vậy chuyển cho Bộ Công an là theo tôi hợp lý.
Nó gắn cái quản lý phương tiện với quản lý con người.
Bên cạnh các ý kiến từ chuyên gia thì thời gian qua dư luận xã hội cũng có rất nhiều quan điểm.
Liên quan đến việc tách luật giao thông đường bộ năm 2008.
Thành luật đường bộ và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Xét từ quan điểm dư luận và từ cơ sở thực tiễn cho thấy là việc xây dựng ban hành luật điều chỉnh.
Từng lĩnh vực thay thế luật giao thông đường bộ năm 2008 là yêu cầu khách quan, phù hợp với thực tiễn.
Vấn đề và chính sách hôm nay với khách mời là giáo sư tiến sĩ Thái Vĩnh Thắng.
Đến từ Đại học Luật Hà Nội sẽ tiếp tục đánh giá, góp thêm một góc nhìn về sự cần thiết.
Xây dựng ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, đáp ứng yêu cầu hoàn thiện pháp luật.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông. Đầu tiên ạ, xin cảm ơn giáo sư tiến sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình.
Vấn đề và chính sách của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa ông ạ, cá nhân ông thì có những cái quan điểm như thế nào về những
đến từ đại học luận hà nội sẽ tiếp tục đánh giá góp thêm một góc nhìn về sự cần thiết
vấn đề và chính sách hôm nay với khách mời là giáo sư tiến sĩ thái vĩnh thắng
đến từ đại học luận hà nội sẽ tiếp tục đánh giá góp thêm một góc nhìn về sự cần thiết

đến từ đại học luận hà nội sẽ tiếp tục đánh giá góp thêm một góc nhìn về sự cần thiết

đến từ đại học luận hà nội sẽ tiếp tục đánh giá góp thêm một góc nhìn về sự cần thiết

đến từ đại học luận hà nội sẽ tiếp tục đánh giá góp thêm một góc nhìn về sự cần thiết
vấn đề và chính sách hôm nay với khách mời là giáo sư tiến sĩ thái vĩnh thắng

đến từ đại học luận hà nội sẽ tiếp tục đánh giá góp thêm một góc nhìn về sự cần thiết

đến từ đại học luận hà nội sẽ tiếp tục đánh giá góp thêm một góc nhìn về sự cần thiết
vấn đề và chính sách hôm nay với khách mời là giáo sư tiến sĩ thái vĩnh thắng
đến từ đại học luận hà nội sẽ tiếp tục đánh giá góp thêm một góc nhìn về sự cần thiết

đến từ đại học luận hà nội sẽ tiếp tục đánh giá góp thêm một góc nhìn về sự cần thiết

đến từ đại học luận hà nội sẽ tiếp tục đánh giá góp thêm một góc nhìn về sự cần thiết
Nếu mà giao cho Bộ Công an quản lý từ cái việc đào tạo rồi thì sát hạch rồi cấp bằng rồi cái giám sát cái việc ấy thì nó thống nhất.
Thưa ông ạ, việc chuyển chức năng quản lý nhà nước về đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe.
Từ Bộ Giao thông Vận tải sang cho Bộ Công an cũng chính là một trong những vấn đề.
Mà hiện nay đang nhận được sự quan tâm của dư luận và có được ý kiến đồng tình.
Của rất nhiều các nhà quản lý, các chuyên gia.
Còn ông thì sao ạ? Quan điểm của ông như thế nào về vấn đề này? Ở đây thì người ta lo là nó xáo trộn, thì theo tôi là các cái cơ sở mà dạy về lái xe ấy, thì chúng ta cứ để ổn định, bởi vì bây giờ thì bộ nào làm thì cũng xã hội hóa, thì cho nên là những cái trung tâm như thế chúng ta chỉ thay cái cơ.
Thôi. Chứ còn cái nhân sự ở đấy thì họ đào tạo như thế nào thì vẫn là theo luật lệ quy định thôi. Thế thì chỉ có khác là khi mà Bộ Công an quản lý thì việc cấp giấy phép.
Rồi cái việc mà thu giữ bằng, rồi cái vấn đề tước giấy phép là nó trong một bộ.
Cho nên nó thống nhất.
Bên cơ quan công an thì có bây giờ có thêm cái cấp xã tức là cũng là công an chính quy.
Thế thì cái vấn đề mà bảo vệ cái trật tự ở trong làng xã cũng sẽ tốt hơn.
Thì bởi vì là có.
Cả cái cấp cấp xã phường là cấp thấp nhất thì cũng có cái cơ quan công an ở đấy.
Và bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội thì cái giao thông rõ ràng là cái vấn đề rất là quan trọng.
Bởi vì là nó nguy hiểm như thế nhưng mà người ta không thể không đi lại được.
Bởi vì đi lại để giải quyết công ăn việc làm, để học hành, để tất cả các thứ.
Cho nên là nguy hiểm bao nhiêu thì người ta cũng phải thực hiện.
Và như thế thì cái vấn đề mà cấp bằng rồi thì quản lý cái vấn đề.
Cái người mà sử dụng các cái phương tiện giao thông.
Có cái thái độ tuân thủ pháp luật hay không thì giao cho Bộ Công an là theo tôi là hợp lý.
Thưa ông ạ, trên tinh thần cầu thị và lắng nghe thì hiện nay Bộ Công an cũng đang muốn nhận thêm các cái ý kiến đóng góp của các chuyên gia trong nhiều lĩnh vực.
Để tiếp tục hoàn thiện xây dựng các văn bản pháp luật cũng như là.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật trong lĩnh vực quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Riêng đối với luật trật tự an toàn giao thông thì ông có thêm những đóng góp như thế nào ạ?
Theo tôi muốn là học như kinh nghiệm như châu Âu á.
Tức là phải coi, phải chuyển cái tư duy là xử phạt hành chính sang xử phạt hình sự.
Tức là khi mà phạm những cái người lái xe phạm những cái lỗi như là lái xe đi quá tốc độ.
Lái xe không có giấy phép mà chưa gây tai nạn hay là lái xe có nồng độ.
Cồn cao mà chưa gây tai nạn thì mặc dù là chưa gây tai nạn nhưng mà phải coi đó là vi phạm hình sự.
Bởi vì chúng ta biết là Việt Nam chúng ta thì cấm sử dụng vũ khí.
Thế nhưng mà nếu như là cái người mà lái xe mà không có giấy phép hay là họ mua cái bằng lái xe.
Thì có gì là cũng chẳng khác gì chúng ta cung cấp cho họ được vũ khí mà họ có thể giết người.
Là bởi vì súng thì đôi khi bắn chỉ chết một người thôi, mà một cái xe lớn như thế nó cán thì có khi là chết cả chục, trên chục người.
Mà ở Việt Nam thì người ta thấy có những cái trường hợp tức là đèn đèn xanh đèn đỏ, hàng loạt người đang dừng trước đèn xanh đèn đỏ này.
Thì những cái xe container coi như là không làm chủ được cái phanh cho nên là không phân được.
Tức là đến đây là cán luôn cả một cái nhóm người đấy.
Thì rất là nguy hiểm. Như thế là cái vấn đề cấp bằng lái xe cho những cái người mà lái xe container là phải rất là kỹ càng.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn ông về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Hiện nay tình hình trật tự an toàn giao thông đường bộ còn nhiều diễn biến phức tạp, tai nạn giao thông vẫn ở mức cao và nghiêm trọng.
Trong khi ý thức của một bộ phận người tham gia giao thông còn chưa cao.
Thiết nghĩ cần có những điều luật quy định cụ thể hơn và chế tài xử phạt nghiêm khắc hơn, phải không chị?
Đúng như vậy ạ.
Và cùng với những chính sách trong lĩnh vực giao thông, một số yêu cầu trong lĩnh vực kinh tế, y tế sẽ đến trong cụm tin sau đây.
Tại văn bản số 882 VPCP KTTH ngày 10 tháng 2, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái.
Trưởng ban chỉ đạo điều hành giá yêu cầu các bộ ngành địa phương và các cơ quan liên quan tổ chức theo dõi sát diễn biến cung cầu.
Giá cả thị trường các mặt hàng quan trọng thiết yếu để có biện pháp điều hành bình ổn giá phù hợp, kiểm soát lạm phát.
Quyết định số 167 QĐ-TTg phê duyệt chương trình hỗ trợ doanh nghiệp khu vực tư nhân kinh doanh bền vững giai đoạn 2022-2025 vừa được ký ban hành.
Mục tiêu tổng quát của chương trình là phát triển bền vững doanh nghiệp khu vực tư nhân, đảm bảo kết hợp chặt chẽ, hợp lý và hài hòa giữa hiệu quả kinh tế với trách nhiệm xã hội, bảo vệ tài nguyên và môi trường.
Góp phần hoàn thành 17 mục tiêu phát triển bền vững của Việt Nam vào năm 2030.
Tại văn bản số 37 TB VPCP ngày 10 tháng 2 năm 2022, thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tại cuộc họp về công tác điều trị cho trẻ em nhiễm COVID-19.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương hoàn thiện, ban hành văn bản hướng dẫn về chuyên môn và phác đồ điều trị COVID-19 đối với người dưới 18 tuổi, nhất là trẻ em dưới 12 tuổi.

phó thủ tướng vũ đức đam yêu cầu bộ y tế khẩn trương hoàn thiện bàn hành văn bản hướng dẫn về chuyên môn và pháp đồ điều trị cho trẻ em dưới mười tám tuổi nhất là trẻ em dưới mười tám tuổi nhất là trẻ em dưới mười tám tuổi
Ra, những động thái tích cực này có được là nhờ các biện pháp nới lỏng giãn cách, mở cửa trở lại đường bay quốc tế.
Quan trọng hơn, Việt Nam có vị trí địa lý gần chuỗi cung ứng của châu Á, đặc biệt trong ngành công nghệ cao.
Đồng thời, một số nước trong khu vực đang đối mặt với các vấn đề cơ cấu.
Buộc phải đầu tư ra nước ngoài nhằm đa dạng hóa hoạt động sản xuất.
Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo chậm nhất đến tháng 4 năm nay phục hồi du lịch.
Do vậy, vận tải khách đường bộ cũng phải khẩn trương phục hồi mới đáp ứng được nhu cầu.
Trao đổi với báo Giao thông, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng cho rằng.
Để phục hồi được vận tải khách đường bộ, các địa phương cần căn cứ vào nghị quyết 128.
Hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải và của ngành y tế.
Các doanh nghiệp vận tải cần được tự mở tuyến khai thác theo giấy phép trước đây.
Mà không cần chờ thỏa thuận giữa hai địa phương đầu tuyến.
Nếu không để vận tải khách đường bộ phục hồi kịp thời.
Thì các hoạt động kinh tế, xã hội, các hoạt động du lịch sẽ xảy ra ủn tắc.
Dù Bộ Công Thương khẳng định tình trạng khan hiếm xăng dầu chỉ mang tính cục bộ và đủ nguồn cung.
Nhưng với việc hàng loạt cửa hàng nghỉ bán, nhiều chuyên gia cho rằng.
Bộ này cần điều hành linh hoạt, chủ động hơn để đảm bảo cung ứng xăng dầu.
Báo Tuổi Trẻ thông tin chi tiết.
Cụ thể, trong bối cảnh thị trường có biến động về giá cả, cung cầu.
Biến động mạnh như vừa qua mà không điều chỉnh đúng chu kỳ cho phù hợp.
Sẽ tác động đến giá cả, cung cầu thị trường.
Bên cạnh đó, mức xử phạt với các doanh nghiệp vi phạm chỉ dừng lại ở mức xử phạt hành chính.
Với vài chục triệu đồng không tạo đủ sức gian đe cho những doanh nghiệp kinh doanh không lành mạnh.
Làm giảm tính cạnh tranh của thị trường.
Xăng dầu là ngành nghề kinh doanh có điều kiện nên việc có hiện tượng bất thường trên thị trường.
Để tình trạng thiếu xăng dầu ở các cửa hàng phải đóng cửa bán hàng.
Là trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những thông tin đáng chú ý.
Đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Theo cập nhật cấp độ dịch của Bộ Y tế, số tỉnh thành vùng xanh cấp độ 1.
Về dịch COVID-19 vẫn là 48 địa phương.
Tỉnh thành còn lại là vùng vàng cấp độ 2 về dịch covid mười chín.
Hiện cả nước không còn tỉnh thành nào là vùng cam và vùng đỏ.
Từ ngày 11 tháng 2, ban tổ chức khu di tích danh thắng Hương Sơn đã mở cửa bán vé trở lại.
Sau một thời gian dài tạm đóng bởi những ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Cùng với công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh, công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông cũng được đặc biệt chú trọng.
Bộ Công an đang chủ trì xây dựng soạn thảo luật.
Tự an toàn giao thông đường bộ nhằm khắc phục những hạn chế.
Những vấn đề chưa phù hợp với thực tiễn của Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Theo hướng điều chỉnh chuyên sâu từng lĩnh vực và đảm bảo sự thống nhất.
Chặt chẽ trong quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Từ cơ sở thực tiễn cho thấy, việc xây dựng, ban hành.
Luật điều chỉnh từng lĩnh vực thay thế luật giao thông đường bộ năm 2013.
Là yêu cầu khách quan, phù hợp với thực tiễn.
Tại văn bản số 37 thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Tại cuộc họp về công tác điều trị cho trẻ em nhiễm COVID-19.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương hoàn thiện.
Ban hành văn bản hướng dẫn về chuyên môn và phác đồ điều trị COVID-19.
Đối với người dưới 18 tuổi, nhất là trẻ em dưới 12 tuổi.